Vào đầu giờ chiều nay mùng 3 tháng 11 đã xảy ra vụ cháy tại khách sạn cao tầng gần chợ Bến Thành, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Sự cố đã khiến nhiều khách du lịch nước ngoài đang trú tại khách sạn phải tháo chạy, các tòa nhà chung quanh cũng trong tình trạng báo động.
Sau hơn một giờ dập lửa, đám cháy được dập tắt.
Vụ cháy được phát hiện vào gần 13 giờ chiều ngày 3 tháng 11, khi người dân và nhân viên khách sạn ANE cao 10 tầng.
Địa chỉ 39 Thủ Khoa Huân, quận 1, thấy khói lửa bùng phát tại sân thượng khách sạn.
Do vị trí cháy trên cao nên công tác chữa cháy tại chỗ không thành.
Các du khách nước ngoài đang tạm trú và nhân viên khách sạn vội tháo chạy ra ngoài.
Trong khi người dân ở các tòa nhà chung quanh cũng lo cháy lan.
Nhận tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy quận 1 điều động nhiều phương tiện.
Trong đó có xe thang đến hiện trường để chữa cháy và cứu hộ.
Lính cứu hỏa phải dùng xe thang để chữa cháy từ khu vực tầng trên cùng của khách sạn.
Đến khoảng 14 giờ cùng ngày, đám cháy được dập tắt hoàn toàn.
Vụ cháy được kịp thời dập tắt, không gây thương vong về người.
Với việc nguyên nhân cháy được xác định có thể do công nhân trong lúc hàn xì để tia lửa bắn gây cháy.
Đã một lần nữa cho thấy sự nguy hiểm, mất an toàn cháy nổ từ sự chủ quan bất cẩn trong thi công hàn xì.
Vốn đã gây ra nhiều vụ cháy gây thiệt hại lớn về người và tài sản trong thời gian qua.